Năm 2014 tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, lần đầu tiên xuất hiện mô hình Ngày thứ sáu nghe dân nói.
Khi mới ra đời, mô hình đã đón nhận được nhiều sự ủng hộ, cổ vũ của đông đảo bà con nhân dân toàn huyện.
Đến nay, sau 3 năm triển khai, mô hình đã đi vào nề nếp, khuôn khổ và mang lại nhiều hiệu quả vô cùng thiết thực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mục đích chính của mô hình ngày thứ sáu nghe dân nói là đối thoại trực tiếp với nhân dân.
Nghe dân chia sẻ, phản ánh các vấn đề bức xúc liên quan đến đời sống dân sinh và xã hội.
Đặc biệt hơn là được trực tiếp thẳng thắn góp ý để xây dựng về tác phong, tinh thần.
Thái độ phục vụ của đội ngũ cán bộ, công chức, đảng viên của địa phương.
Trong chính cái buổi đối thoại này, cán bộ công chức đã phát hiện được những cái tồn tại.
Cái yếu kém trong chủ trương của huyện.
Của xã. Qua đó mà kịp thời đề xuất chấn chỉnh, bổ sung sửa đổi cho phù hợp hơn ở tại cái đơn vị cơ sở đó.
Và cũng cái mô hình cũng giúp cho chúng ta hạn chế đến mức thấp nhất cái việc mà khiếu nại, tố cáo vượt cấp.
Qua 3 năm triển khai thực hiện, các xã thị trấn đã tổ chức được.
Buổi đối thoại với 9.565 lượt người dân tham dự.
Những vấn đề nóng bức xúc của bà con nhân dân như đất đai, xây dựng, vấn đề môi trường, giáo dục.
Chế độ chính sách đối với người có công, hộ nghèo hay phản ánh tình hình cải cách các thủ tục hành chính ở địa phương.
Được giải quyết nhanh, nhịp nhàng và đơn giản.
Tôi yêu cầu là nên cái mô hình này nên giữ cho nó lâu dài.
Để người dân giảm bớt cái đi lại để về cái thủ tục hành chánh.
các bộ công chức đã tổ chức được năm trăm linh hai
Đặc biệt, mô hình đã xây dựng được sự gắn kết gần gũi giữa chính quyền với nhân dân.
Đồng thời đã giúp đội ngũ cán bộ công chức có sự chuyển biến rõ nét về tác phong.
Lề lối làm việc và trình độ năng lực cũng được nâng lên.
Trước tiên đối với bản thân mình là lãnh đạo thì mình phải biết cái tính cầu thị.
Bởi vì mình có cầu thị là lắng nghe người dân nói.
Lắng nghe người dân phản ảnh, lắng nghe người dân góp ý.
Và lắng nghe người dân kiến nghị, đồng thời phải tạo cái mối thân thiện với người dân.
Có như vậy mới thực hiện được là nghe dân nói và nói dân tin.
Qua những kết quả đã đạt được, có thể thấy ngày thứ sáu nghe dân nói là cách làm dân vận sáng tạo.
Và rất hiệu quả của huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Từ đây đã xây dựng được ý Đảng lòng dân vững chắc, đó là nghe dân nói và nói cho dân hiểu.
Làm cho dân tin để rồi tập hợp và phát huy sức mạnh của nhân dân.
Nhờ đó góp phần đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.